Vào khoảng 7 giờ 30 phút ngày 11 tháng 10, tàu hàng số hiệu CT01 chở theo hàng hóa và 44 người.
Gồm thủy thủ đoàn, các chiến sĩ, công nhân xuất phát từ cảng Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đi đảo Cồn Cỏ.
Đến 10 giờ 20 phút, khi chỉ còn cách đảo Cồn Cỏ khoảng 5 hải lý, do gặp phải sự cố tàu hàng đã bị chìm trên biển.
Ba người trên tàu được cứu sống, một người không may bị chết.
Sự cố chìm tàu nói trên đã cho thấy những khó khăn thiếu thốn về phương tiện cũng như là công tác bảo đảm an toàn cho người và tài sản trên tuyến đường thủy từ đất liền ra đảo Cồn Cỏ.
Việc cán bộ nhân dân phải đi nhờ tàu hàng, tàu cá để ra vào tuyến đường giữa đất liền và đảo Cồn Cỏ đã kéo dài trong nhiều năm qua.
Là cán bộ tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, trước và sau mỗi chuyến công tác tại đảo Cồn Cỏ.
Thiếu tá Trần Công Nam không khỏi lo lắng, băn khoăn.
Bởi phương tiện đi lại.
Rất thiếu thốn, đặc biệt là trong mùa mưa bão như hiện nay, khi những chiếc tàu hàng, tàu cá đến đảo ngày càng ít. Tôi thấy rằng là cái điều kiện ra đảo hiện tại bây giờ là quá khó khăn. Bây giờ không có phương tiện thì buộc là những người cán bộ chiến sĩ.
Rồi những người dân trên đảo này họ lấy đâu họ ra, thì bắt buộc họ phải bằng cách nào đó, thì dù cái tàu gì họ cũng phải ra. Cũng mong muốn là trong thời gian tới là có sự quan tâm hơn nữa của lãnh đạo và tạo điều kiện cho có cái phương tiện tốt hơn, đẹp hơn để cho dân ra vào đảo một cách thuận tiện hơn. Với nhiều tàu cá hoạt động tại vùng biển khu vực quanh đảo Cồn Cỏ.
Ngoài vận chuyển lương thực, thuốc men, không ít lần các tàu phải chở thêm người dân.
Đặc biệt là khi có người đau ốm hoặc công tác đột xuất.
Mặc dù vẫn biết những tàu này công suất nhỏ, thiếu trang bị bảo hộ.
Nhưng nhiều người dân vẫn phải đánh cược cả mạng sống của mình.
Tôi biết rất chi là nguy hiểm nhưng mà tôi cảm thấy là chở được thì tôi vẫn giúp đỡ các chiến.
Sĩ và bà con ra tận đảo.
Hiện huyện đảo Cồn Cỏ mới chỉ được trang bị một tàu công vụ.
Không thể đáp ứng được nhu cầu đi lại của cán bộ chiến sĩ và người dân ra vào đảo.
Vì vậy tỉnh Quảng Trị đã đầu tư đóng mới con tàu thứ hai.
Để có thể giải quyết phần nào những khó khăn kể trên.
Thì Ủy ban nhân tỉnh Quảng Trị đã cho đóng một cái tàu cao tốc hai thân.
Hiện nay thì tàu đã hạ thủy, đang hoàn thành một số thủ tục để đưa vào khai thác.
Theo kế hoạch thì đầu năm 2017.
Thì sẽ chính thức mở cái tuyến vận tải hành khách từ cửa Việt ra Cồn Cỏ.
Lúc đó sẽ giải quyết được cái khó khăn hiện nay việc đi ra vào đảo.
Bên cạnh việc tháo gỡ khó khăn về phương tiện, rút kinh nghiệm từ vụ chìm tàu CT 01 vừa qua.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Trị cũng đã chỉ đạo các đồn biên phòng.
Cảng vụ hàng hải, cảnh sát biển, huyện đảo Cồn Cỏ và các huyện ven biển.
Có quy chế phối hợp để quản lý nghiêm các phương tiện ra vào đảo.
Và ứng cứu kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Thời gian tới thì.
Ủy ban tỉnh sẽ chỉ đạo ngành giao thông vận tải phối hợp với các đơn vị liên quan.
Rà soát lại tất cả các hệ thống tàu thuyền đi biển.
Phải đầy đủ các cái giấy chứng nhận kiểm định an toàn mới được lưu hành.
Thứ hai, có bảo hiểm và có các cái trang thiết bị đầy đủ.
Như áo phao cứu sinh rồi là.

Vật dụng khác để phục vụ phòng tránh thiên tai, hỏa hoạn.
Sự cố bất thường xảy ra trên biển.
Đồng thời, Ủy ban tỉnh cũng đã đề nghị với Chính phủ cho phép mở cái tuyến du lịch.
Cửa Tùng, Cửa Việt ra đảo Cồn Cỏ để phục vụ các cái nhu cầu đi lại.
Tránh cái hành khách đi kèm với các cái tàu thuyền chở hàng hóa.
Nó ảnh hưởng đến cái vấn đề an toàn hàng hải.
Với sự quan tâm vào cuộc của chính quyền tỉnh Quảng Trị.
Hy vọng rằng sẽ sớm có nhiều hơn nữa những con tàu nối cảng.
Cửa Việt, Cửa Tùng với đảo Cồn Cỏ. Để khoảng cách giữa đất.
Liền và hải đảo được rút ngắn lại và người dân không phải.
Thấp thỏm lo âu mỗi khi lên tàu ra với đảo.